Đang là mối đáng lo ngại của xã hội.
Để ngăn chặn, phòng ngừa và kéo giảm tình hình tội phạm.
Cần phải có giải pháp tổng hợp, đồng bộ và đòi hỏi trách nhiệm của toàn xã hội.
Không chỉ riêng lực lượng công an.
Chỉ khi các em nắm được pháp luật.
Nhận thức được tính chất mức độ nguy hiểm cho xã hội.
Và hậu quả pháp lý của hành vi phạm tội.
Thì mới có thể hạn chế được vi phạm pháp luật.
Theo thống kê của Bộ Công an.
Một năm chúng ta có đến hơn 10.000 vụ.
Do những cái đối tượng là dưới ở trong cái độ tuổi vị thành niên là gây ra.
Trong đó có cả những cái vụ giết người.
Và đây chúng ta thấy rằng rõ ràng cái số lượng lớn.
Những cái bạn trẻ, những cái người ở trong, những cái kẻ tội phạm ở trong lứa tuổi vị thành niên.
Nó nhiều như vậy.
Nó cũng đã cho chúng ta thấy rằng là.
Một cái bức tranh buồn trong cái công tác giáo dục.
Cũng như là cái nhận.
Thức, lối sống của các bạn trẻ này.
Hầu hết các vụ đánh nhau giữa các đối tượng thanh thiếu niên.
Gần đây chủ yếu là từ mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Nhưng hậu quả thì không thể đo đếm được.
Nhìn từ những vụ án trên.
Có những em sẽ dừng lại ở tuổi đời còn rất trẻ.
Các em còn lại khó có được một tương lai tươi sáng.
Như đã từng có.
Những phút bốc đồng, nóng giận hay cả những sự nuối tiếc.
Rồi cũng chỉ là những cảm xúc nhất thời.
Thực trạng nhức nhối này đang đặt ra cho các bậc.
Phụ huynh và ngành giáo dục.
Là cần phải có phương pháp quản lý.
Giáo dục con em, học sinh của mình tốt hơn.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Dễ dàng là một cái đứa trẻ.
Mặc dầu là lúc đầu thì không có mục tiêu.
Không có một cái ý định gì đâu, bị cuốn theo.
Và thực hiện những cái hành vi mà trong bình thường.
Có lẽ là chính bạn ấy cũng không nghĩ rằng là.
Mình có thể thực hiện được những hành vi đó.
Có thể đấy chính là những cái ngọn nguồn tâm lý.
Dẫn đến những cái hiện tượng bạo lực.
Mà lại bạo lực theo nhóm.
Theo cái dạng là băng nhóm xã hội đen kiểu như vậy.
Các gia đình có con em đang ở độ tuổi vị thành niên.
Cần phải có những định hướng đúng đắn.
Những kỹ năng xử lý tình huống.
Khi con em mình rơi vào xích mích ngoài xã hội.
Nhà trường cũng cần chú trọng.
Trong việc giảng dạy một số môn học.
Như kỹ năng sống, giáo dục công dân.
Trang bị kiến thức về pháp luật đúng đắn cho học sinh.
Những tiết học ngoại khóa về hành động đẹp.
Tăng cường tinh thần trách nhiệm.
Cũng như ý thức đấu tranh, đẩy lùi bạo lực học đường.